Liên quan đến hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính viễn thông, lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Quảng Nam vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng là Phạm Đức An, trú tại tỉnh Quảng Nam và Đỗ Quốc Trinh, trú tại thành phố Đà Nẵng.
Và điều đáng nói là các đối tượng này làm việc cho một người đàn ông Trung Quốc.
Qua đấu tranh, Đỗ Quốc Trinh khai nhận vào tháng 2 năm 2023, thông qua quen biết một người đàn ông có quốc tịch Trung Quốc, đã nhận một máy tính và hai thiết bị giả trạm BTS các nhà mạng từ người này để phát tán tin nhắn quảng cáo qua SMS.
Tuy nhiên, quy ước là 10.000 tin nhắn được gửi đi thì người này sẽ trả cho Trinh là 500.000 đồng.
Sau khi cài đặt và thực hiện phát tán tin nhắn thành công, Trinh đã hướng dẫn lại cho em ruột là Đỗ Quốc Bảo và thuê thêm Phạm Đức An.
Từ khi thực hiện hành vi này, Trinh được người đàn ông Trung Quốc trả khoảng 110 triệu đồng, trong đó Trinh đã chuyển cho Bảo và An mỗi người 30 triệu đồng.